Tại nhà khách Chính phủ, đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị.
Trong không khí chân thành, thẳng thắn, hai bên đã trao đổi ý kiến về quan hệ song phương và các vấn đề trong khu vực và quốc tế mà hai bên cùng quan tâm.
Tại buổi hội đàm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh hoan nghênh chuyến thăm của Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị.
Và chúc mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 19 của Đảng Cộng sản Trung Quốc đã thành công tốt đẹp.
Khẳng định Đảng, Chính phủ Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện với Trung Quốc.
Vì mục tiêu hòa bình ổn định trong khu vực và trên thế giới.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị hai bên nghiêm túc tuân thủ các thỏa thuận chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Như thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển Việt Nam Trung Quốc.
Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Và xây dựng bộ quy tắc về ứng xử của các bên ở Biển Đông COC.
Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị khẳng định Trung Quốc ủng hộ Việt Nam tổ chức thành công hội nghị cấp cao APEC 2017.
Và sẽ phối hợp tốt với Việt Nam để chuẩn bị cho chuyến thăm và dự hội nghị cấp cao APEC hai nghìn hai mươi.
Của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình thành công tốt đẹp.
Cũng như triển khai hiệu quả các thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Góp phần đưa quan hệ láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện Việt Nam Trung Quốc không ngừng phát triển trong thời gian tới.